Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, chỉ trong vài ngày quay trở lại đây, số ca bệnh và ổ dịch trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đã tăng lên nhanh chóng với nhiều ổ dịch phức tạp và nguy hiểm, nguy cơ bùng phát trong cộng đồng rất cao.
Theo báo cáo của Sở Y tế Ninh Bình, trong ngày 27 tháng 12, số ca bệnh xác định mới ghi nhận đến 136 ca, đạt đỉnh khi dịch COVID-19 xuất hiện đến nay.
Trong đó thì 105 trường hợp ghi nhận mắc tại cộng đồng ở huyện Kim Sơn, 12 trường hợp ghi nhận tại các trường hợp mắc thứ phát tại cộng đồng các huyện Yên Mô 10 trường hợp.
Kim Sơn 2 trường hợp, 19 trường hợp là các trường hợp mắc thứ phát và về từ vùng có yếu tố dịch tễ phức tạp được cách ly tại các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Như vậy, với việc ghi nhận thêm ổ dịch mới tại xã Kim Đông, huyện Kim Sơn với 105 ca bệnh, nâng tổng số ổ dịch toàn tỉnh đang hoạt động lên 17 ổ dịch tại 7 trên 8 huyện, thành phố trong tỉnh với 424 ca bệnh.
Ngành y tế Ninh Bình nhận định ban đầu về ổ dịch liên quan đến xã Kim Đông có thể nguồn lây từ những người buôn bán thủy hải sản từ nhiều nơi đến và đi tại chợ Kim Đông, sau đó ủ bệnh trong cộng đồng.
Ngày 27 tháng 12, một giáo viên trường tiểu học Kim Đông đã có.
Kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện trong số hơn 100 ca bệnh ghi nhận mới tại ổ dịch xã Kim Đông, có trên 90 ca bệnh là học sinh trường tiểu học Kim Đông.
Số ca F đã xác định hiện đang được ngành y tế huyện tạm thời cách ly tại nhà, phân tầng, theo dõi sức khỏe, từ đó có phương án điều trị tiếp theo.
Trước thực tế ghi nhận số ca bệnh và ổ dịch COVID-19 trong cộng đồng đã tăng lên nhanh chóng, với nhiều ổ dịch phức tạp và nguy hiểm.
Nguy cơ bùng phát trong cộng đồng rất cao.
Ngành y tế tỉnh Ninh Bình khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm quy định 5K, hạn chế các hoạt động đi lại và tập trung đông người không cần thiết.
Đồng thời lực lượng chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó, Ninh Bình đã từng gây xôn xao khi đưa ra yêu cầu người từ Hà Nội về Ninh Bình dù ở cấp độ dịch nào vẫn phải cách ly.
Lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 có kết quả âm tính mới được sinh hoạt, làm việc bình thường.
Ngay sau khi đưa ra văn bản hướng dẫn về việc này, Bộ Y tế đã hỏa tốc yêu cầu tỉnh thu hồi văn bản này.
Theo đó, Sở Y tế Ninh Bình đã thay thế văn bản không yêu cầu cách ly y tế tạm thời đối với người từ Hà Nội về như trước đó nữa.
Theo văn bản mới nhất 3557 được ký vào ngày 17 tháng 12 năm 2021, ngành y tế Ninh Bình tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh Ninh Bình về việc tổ chức xét nghiệm phát hiện nhiễm SARS cov hai.
Trong tình hình mới cho các đối tượng.
Nguy cơ trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt lưu ý đối tượng có triệu chứng nghi ngờ ho, sốt, mất khứu giác, khó thở, nhân viên y tế và người bệnh.
Tại các cơ sở y tế, lái xe đường dài, người làm việc tại các nhà hàng, quán ăn phục vụ lái xe đường dài.
Người buôn bán tại các khu chợ, siêu thị.
Tiến hành thông báo trên đài truyền hình ba cấp để người dân trên địa bàn tỉnh biết, đi khám và xét nghiệm.
Khi có các triệu chứng ho sốt, chảy nước mũi, mất khứu giác.
Đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội và một số tỉnh có nguy cơ cao khi về địa phương.
Cần khai báo y tế tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và được lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
hoặc rt pcr phù hợp với các vùng dịch tễ.
Không thực hiện xét nghiệm đối với những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Trong vòng 48 giờ, những trường hợp có hộ khẩu tại Ninh Bình đi và trở về trong ngày.
Công văn 3557 ký ngày 17 tháng 12 năm 2021 thay thế công văn số.
Ký ngày 16 tháng 12 năm 2021 trước đó của Sở Y tế Ninh Bình.
Về việc tổ chức xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho người về từ Hà Nội.
Trước đó, tại văn bản số 3529 được bác sĩ Vũ Mạnh Dương ký ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Về việc tổ chức xét nghiệm sàng lọc SARS cov 2 cho người về Ninh Bình từ Hà Nội có nêu.
Đối với người về Ninh Bình từ Hà Nội thuộc vùng dịch cấp độ 2 màu vàng.
Mà chưa tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Người về từ vùng dịch cấp độ 3, 4 vào vùng có yếu tố dịch.
Tễ phức tạp, tương đương cấp độ 4, thực hiện cách ly tập trung 14 ngày.
Hết thời gian cách ly tập trung nếu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Sẽ được cho về cách ly tại nhà thêm 14 ngày.
Đối với người về từ vùng dịch cấp độ 1 và cấp độ 2 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine.
Phòng covid mười chín của Hà Nội phải thực hiện khai báo y tế với trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Ngay khi về đến địa phương để được hướng dẫn cách ly y tế tạm thời tại nhà.
Và lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 theo phương pháp real time RT-PCR.
Gộp mẫu. Sau khi có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 mới được sinh hoạt.
Và làm việc bình thường. Trước đó, Ninh Bình ra văn bản 3529, trong đó yêu cầu người từ Hà Nội.
Về phải cách ly lấy mẫu xét nghiệm ngay trong ngày, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc.
Yêu cầu Ninh Bình thu hồi văn bản này.
Quý vị thân mến, liên quan tới việc xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Trước đó, Bộ Y tế đã hướng dẫn về vấn đề này.
Theo hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế của Bộ Y tế, thực hiện nghị quyết số 128.
Quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các địa phương không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Những người đã tiêm vaccine hoặc khỏi COVID-19 chỉ cần xét nghiệm khi có yêu cầu.
Hoặc từ vùng có cấp độ dịch 4.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, việc xét nghiệm được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Xét nghiệm các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên định kỳ do cơ quan y tế thực hiện.
Tại các khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Đối với các nhóm nguy cơ, các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Như lái xe, người chạy xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng hóa shipper.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại.
Siêu thị, cơ quan công sở tự tổ chức xét nghiệm SARS cov hai ngẫu nhiên.
Cho người có nguy cơ lây nhiễm covid cao.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định.
Điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đối với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế và trường hợp đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Việc thực hiện xét nghiệm để xử lý ổ dịch tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ.
Tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch, địa phương quyết định các đối tượng.
Địa bàn xét nghiệm cho phù hợp, thực hiện xét nghiệm theo phương pháp gộp mẫu.
Trong trường hợp xét nghiệm tầm soát sàng lọc định kỳ, người cao tuổi.
Người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi, trẻ em thực hiện cách ly tại nhà.
Đối với người đến từ địa bàn có dịch, địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần F1 thực hiện theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Đối với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai.
Người dưới 18 tuổi trẻ em thực hiện cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Về công tác tiêm vaccine, cần đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi.
Trở lên, người có bệnh nền, phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Về điều trị F thực hiện các hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Đối với công tác đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, nhà hàng quán ăn tại các cơ sở giáo dục đào tạo.
Đối với người điều khiển phương tiện vận chuyển thực hiện theo các hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Công Thương.
Đối với việc tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời tại các địa bàn có dịch cấp độ 2.
Các địa phương quyết định tăng số lượng người tham gia hoặc công suất hoạt động trong trường hợp.
Người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Hoặc có kết quả xét nghiệm SARS cov hai âm tính.
Những ngày cuối năm, tình hình dịch tại Ninh Bình lại trở nên căng thẳng.
Với số ca mắc mới tăng cao, nhiều ổ dịch bùng phát.
Vì vậy, tỉnh cũng muốn siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, việc cách ly y tế tạm thời với người có yếu tố dịch tễ từ vùng nguy cơ cao.
Cụ thể là Hà Nội là chưa hợp lý trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch như hiện nay.
Thời điểm này, điều quan trọng là phải kiểm soát tốt được dịch nhưng vẫn mở cửa để phát triển kinh tế an toàn.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.